Mới đây, nhiều hình ảnh clip lan truyền trên mạng xã hội ghi lại cảnh công an có mặt tại khu du lịch Đại Nam.
Phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương với nội dung câu view là Đại Nam thất thủ.
Cơ quan chức năng xác định đây là thông tin không đúng sự thật.
Theo công văn số 557 ngày 24 tháng 5 năm 2023, thì Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Dương.
Đã thống nhất cho tổ chức giải đua xe tay ga HN Racing Shop lần thứ hai năm hai nghìn.
Khu du lịch Đại Nam chỉ cho thuê địa điểm để tổ chức.
Công an thành phố Thủ Dầu Một phối hợp với phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Bình Dương.
Có mặt kiểm tra giấy đăng ký xe, bằng lái, kiểm tra ma túy các vận động viên dự thi.
Đây là yêu cầu mà ban tổ chức cuộc đua nào cũng phải thực hiện.
Vận động viên nào có giấy tờ đầy đủ, không vi phạm thì tham gia giải đua bình thường.
Bước đầu xác định một số phương tiện chưa có giấy tờ hợp lệ.
Tuy nhiên, sau khi kiểm tra, nhiều người dân đã quay clip, chụp ảnh đăng lên mạng xã hội với nội dung.
Đại Nam thất thủ không đúng sự thật đã khiến dư luận hoang mang.